Việc làm mà đơn vị còn tích cực chủ động trong công tác tìm kiếm doanh nghiệp, kết nối doanh nghiệp, mở các sàn giao dịch việc làm với tần suất 5 lần một tháng tại 4 cơ sở, tại 4 thành phố lớn của Quảng Ninh.
Trung tâm cũng tích cực chủ động trong việc hỗ trợ, giúp đỡ giải quyết việc làm tại khu vực nông thôn.
Vùng sâu vùng xa bằng cách tiếp cận trực tiếp, nâng cao hiệu quả hoạt động của trung tâm.
Hiện nay, nhiều tỉnh trên cả nước đã cho thấy những hiệu quả rõ rệt.
Trong việc thực hiện thủ tục hành chính bảo hiểm thất nghiệp tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Giang, Quảng Ngãi là những địa phương mới thực hiện.
Nếu như người lao động thực hiện giải quyết thủ tục hành chính ở trung tâm dịch vụ việc làm thì sẽ được thuận lợi, được khép kín luôn.
Tức là người lao động chỉ đến một bộ phận một cửa của trung tâm dịch vụ việc làm thôi.
Và ở đấy có đầy đủ các bộ phận, bộ phận tư vấn việc làm, bộ phận tư vấn hỗ trợ học nghề.
Bộ phận tư vấn mảng bảo hiểm thất nghiệp và bộ phận thông tin thị trường lao động.
Người lao động không phải đi lại nhiều và người lao động giảm được chi phí đi lại, rồi chất lượng phục vụ chắc chắn sẽ tốt hơn.
Bởi vì thực hiện ở trung tâm hành chính công của tỉnh đấy thì chỉ có một hoặc hai công chức viên chức thôi.
Và một hai công chức này thì họ đảm đương rất nhiều việc của cả một sở ngành.
Tuy nhiên, thực tế hoạt động của các trung tâm dịch vụ việc làm trên cả nước vẫn gặp rất nhiều khó khăn trong việc thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp vẫn chưa thực sự đạt đến mục tiêu nhân văn của chính sách.
Chưa chạm tay được đến các lực lượng lao động lớn với những khoảng trống khi việc dự báo về việc làm.
Thông tin về thị trường lao động hay giải pháp.
Để tránh tái thất nghiệp, cũng như hỗ trợ doanh nghiệp trong việc tiếp nhận hỗ trợ bảo hiểm thất nghiệp.
Nhằm phục vụ các hoạt động giảm thiểu rủi ro, tránh sa thải người lao động, giữ ổn định thị trường lao động.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội sẽ trình Chính phủ theo tinh thần nghị quyết 125 và nghị quyết 28 của Trung ương về cải cách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Một đề án nâng cao năng lực hoạt động của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Và chúng tôi tập trung vào các cái hoạt động đó là nâng cao năng lực của cán bộ, nâng cao cơ sở vật chất, ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách thủ tục hành chính.
Và một điều rất quan trọng đó là cái cơ chế về tài chính.
Theo đúng tinh thần của nghị quyết 28 của Trung ương. Đó là gì?
Toàn bộ chi phí thực hiện.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp phải lấy từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Hiện nay có rất nhiều chi phí nhưng chưa được lấy từ bảo hiểm thất nghiệp.
Đó là chi phí về tư vấn, chi phí của trung tâm về giới thiệu việc làm.
Chi phí để làm sao tổ chức công tác hỗ trợ học nghề cho người thất nghiệp cũng không được lấy từ quỹ này.
Trong quá trình thực hiện chính sách thì chúng tôi cũng đang thấy và thực tiễn là bộ ta cũng.
Cũng đã nhìn nhận thấy một vấn đề mà hiện nay các doanh nghiệp cũng rất mong muốn.
Là cái sự hỗ trợ của chính sách đối với doanh nghiệp, đối với người lao động.
Để làm sao ngăn ngừa cái tình trạng mất việc làm của người lao động thì chúng ta chưa hỗ trợ được.
Kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp thì đến gần 80.000 tỷ.
Thế nhưng cái sự hỗ trợ từ quỹ cho các doanh nghiệp để đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ.
Thì chúng ta chưa làm được việc này.
mà nếu chúng ta làm được việc này thì chúng ta sẽ làm được việc này

Thế còn đối với người lao động, tôi cũng đã nhiều lần đề xuất và cũng có những hội thảo và đề xuất với chính phủ.
Là sẽ điều chỉnh đề nghị tăng ở cái mức là đào tạo nghề cho người lao động.
Đang từ 1 triệu đồng một tháng thì sẽ lên 1.500.000 đồng trên một tháng.
Tôi mong muốn là cái chính sách hỗ trợ học nghề cho người lao động sẽ được kéo dài hơn.
Hỗ trợ cho họ được cái học những cái ngành nghề nó có trình độ chuyên môn kỹ thuật cao hơn.
Thời gian dài hơn thì tin chắc là cái việc bị mất việc làm đối với họ ở những lần sau nó sẽ được giảm thiểu.
Sau 30 năm đổi mới, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Từ một nền kinh tế nông nghiệp lạc hậu đã chuyển sang nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập sâu rộng với thế giới.
Kinh tế duy trì tốc độ tăng trưởng khá, đời sống người dân từng bước được cải thiện.
Hệ thống an sinh xã hội và phúc lợi xã hội phát triển khá đồng bộ.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của quy luật kinh tế thị trường.
Vấn đề thất nghiệp của người lao động đã trở thành vấn đề lớn.
Tác động trực tiếp đến sự phát triển toàn diện của đất nước.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp đã ra đời và đi vào cuộc sống 10 năm nay.
Dần khẳng định được vai trò là công cụ quản trị thị trường lao động.
Gắn bó chặt chẽ với các chính sách về lao động việc làm, phát triển thị trường lao động.
Những hạn chế của chính sách mới sẽ dần được cải thiện.
Để thực sự đi vào đời sống, là công cụ đắc lực ổn định kinh tế xã hội đất nước.
Với những đề xuất trong thay đổi về chính sách bảo hiểm thất nghiệp của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cục Việc làm, sự phối hợp của các cơ quan ban ngành liên quan.
Hy vọng chính sách bảo hiểm thất nghiệp sẽ đạt được những kết quả như mục tiêu mà thiết kế chính sách đã đề ra.
Gắn với thị trường lao động, duy trì việc làm, tránh sa thải lao động.
Đồng thời, quỹ bảo hiểm thất nghiệp được sử dụng để chi trả cho công tác tư vấn.
Giới thiệu việc làm, hỗ trợ học nghề, phân tích, dự báo thông tin thị trường lao động.
Và dữ liệu công việc còn trống phục vụ cho người lao động.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tạp chí Lao động và Xã hội tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.